Cuối tháng 8, người dân Tú Lệ dưới chân đèo Khau Phạ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Lại đang rộn ràng bước vào vụ cốm mới.
Những mẻ cốm nếp tan vừa thơm vừa ngon bán cho du khách và nhân dân.
Vừa góp phần tạo công ăn việc làm, vừa nâng cao thu nhập.
Và tạo được nét văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc Thái nơi đây.
Cứ mỗi vụ cốm về, gia đình chị Hoàng Thị Ngọc thôn Nà Lóng lại tất bật sản xuất cốm.
Để bán cho khách du lịch cũng như cung cấp ra thị trường.
Để sản xuất ra những mẻ cốm dẻo thơm ngon.
Chị Ngọc luôn tuân thủ quy trình từ chọn lúa sang thóc đến giã cốm.
Trong quá trình làm cốm cũng nhiều năm rồi thì tôi sẽ cố gắng làm sao đấy.
Các công đoạn là sẽ giữ để sau này cốm sẽ không bị mai một đi.
Và giữ mãi cái thương hiệu cũng như là vị ngon, ngọt của cốm ạ.
Trên địa bàn xã Tú Lệ có gần 400 hộ sản xuất kinh doanh cốm.
Để liên kết sản xuất tạo ra những sản phẩm cốm có số lượng chất lượng đồng đều.
Đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Năm 2019, xã Tú Lệ đã xây dựng làng cốm Nà Lóng.
Và đưa sản phẩm cốm bán tại hợp tác xã Tú Lệ.
Bên cạnh đó, xã cũng định hướng quy hoạch và vận động nhân dân mở rộng diện tích.
Và áp dụng khoa học kỹ thuật để nâng cao năng suất chất lượng lúa gạo nếp tan.
Chúng ta phải bảo quản được cái cốm đặc sản.
Bằng cái cách là xây dựng các cái làng nghề.
Cũng tuyên truyền vận động cho bà con.
Đối với những hộ làm cốm, chúng ta vẫn phải.
Có chủ động.
Ví dụ như trong những ngày giỗ.
Trong những ngày mà làm nhiều.
Thì có thể là luân phiên nhau.
Thì cái điều đó thì sẽ tiêu thụ được sản phẩm.
Và sẽ giữ được cái thơm dẻo cũng như là cái độ tươi ngon của đặc sản.
Đấy là cái mà chúng tôi đang tuyên truyền vận động cho bà con thực hiện.
Để hương cố.
Bay xa, xã Tú Lệ đang tích cực xây dựng chỉ dẫn địa lý.
Cho sản phẩm cốm, đồng thời vận động nhân dân sản xuất cốm.
Có chất lượng cao, tiến tới xây dựng cốm Tú Lệ đạt tiêu chuẩn.
Ô cốp 4 sao. Đây là hướng đi quan trọng góp phần.
Đẩy mạnh tiêu thụ sản phẩm cốm đặc sản, qua đó sẽ nâng cao.
Thu nhập cho nhân dân trên địa bàn.